Ngày 1 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị.
Để cho ý kiến về đề án sửa đổi, bổ sung quy định số 163 ngày 1 tháng 2 năm 2013 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ làm việc, quan hệ công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và đề án sửa đổi, bổ sung quyết định số 159 ngày 28 tháng 12 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của Ban Nội chính Trung ương.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Sau hơn 6 năm thực hiện quyết định số 159 của Bộ Chính trị, Ban Nội chính Trung ương đã triển khai nhiều công việc.
Khá toàn diện, tích cực, chủ động nghiên cứu, tham mưu, đề xuất nhiều chủ trương, quan điểm, định hướng lớn của Đảng.
Về công tác nội chính, chủ động sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, kiên trì quyết liệt trong tham mưu chỉ đạo xử lý những khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm.
Việc sửa đổi bổ sung quy định số 163 và quyết định số 159 nhằm khẳng định và làm rõ hơn chức năng.
Nhiệm vụ, đề cao quyền hạn trách nhiệm trước Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng trong lãnh đạo chỉ đạo, đôn đốc kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tham nhũng.
Nhất là công tác thanh tra, kiểm toán, xử lý các vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án các vụ án tham nhũng.
Kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận quan tâm.
Nhiệm vụ của Ban Nội chính Trung ương trong tham mưu, giúp việc cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng, cải cách tư pháp.
Khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của Đảng, Nhà nước ta trong việc tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hoạt động của công tác phòng chống tham nhũng.
Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Chính trị đã quyết định một số trường hợp nhân sự thuộc thẩm quyền của Bộ Chính trị.